Quy định liên quan đến dịch vụ thủy lợi trong dự án luật này.
Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường nhất trí với quan điểm chuyển đổi cơ chế.
Từ thu thủy lợi phí sang giá dịch vụ thủy lợi để bảo đảm hiệu quả khai thác.
Sử dụng nước, giảm gánh nặng bao cấp từ ngân sách nhà nước cho đầu tư xây dựng công trình thủy lợi.
Về tài chính cho thủy lợi, theo Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường.
Đây là nội dung đổi mới quan trọng, do đó ban soạn thảo cần quy định rõ về giá.
Thẩm quyền quyết định giá dịch vụ thủy lợi, bổ sung quy định về hỗ trợ của nhà nước.
Cho các đối tượng được miễn giảm tiền sử dụng dịch vụ thủy lợi.
Trong trường hợp mà ở đó không có công trình thủy lợi của nhà nước.
Bên cạnh đó, cơ quan thẩm tra cũng đề nghị ban soạn thảo cần có báo cáo đánh giá sâu hơn.
Về tác động kinh tế xã hội của quy định này và dự kiến lộ trình thực hiện việc tính đúng.
Tính đủ giá dịch vụ thủy lợi để bảo đảm tính khả thi.
Tiếp đó, tại phiên thảo luận tổ chiều nay về những nội dung trong dự án luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, nhiều đại biểu quan tâm đến các quy định về công cụ hỗ trợ.
Đa số đại biểu tán thành quy định pháp lệnh trước đây về đối tượng được trang bị.
Sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ, loại vũ khí quân dụng được trang bị.
Bên cạnh đó, bổ sung đối tượng trang bị cho phù hợp với nhu cầu và đòi hỏi của tình hình thực tiễn.
Về quy định nổ súng, dự án luật đã quy định rõ các trường hợp nổ súng khi thực hiện nhiệm vụ có tổ chức.
Thực hiện nhiệm vụ độc lập, các trường hợp nổ súng sau khi đã cảnh báo và các trường hợp nổ súng không cần cảnh báo.
Đối với việc sử dụng, tiếp nhận, thu gom các loại công cụ hỗ trợ, nhiều ý kiến cho rằng cần có quy định khả thi hơn.
Trang bị nhiều công cụ hỗ trợ cho lực lượng kiểm ngư hay chỉ đưa vào quản lý những công cụ hỗ trợ khi nó chỉ sử dụng vào mục đích gây sát thương?
đối với việc sử dụng tiếp nhận thu gom các loại công cụ hỗ trợ cho lực lượng kiểm ngư hay chỉ đưa vào mục đích gây sát thương
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi bà con nhân dân và kiểm tra tình hình khôi phục sản xuất, ổn định đời sống tại hộ nuôi tôm thẻ chân trắng Nguyễn Văn Mại, xã Hộ Độ, cơ sở đông lạnh Long Huệ, Thạch Bằng và nhà hàng hải sản Hoàng Tiến, biển Xuân Hải, Thạch Bằng.
Đại diện lãnh đạo chính quyền và nhân dân huyện Lộc Hà đã đề xuất chính phủ và các bộ ngành liên quan bổ sung kê khai cho các đối tượng gồm tổ chức cá nhân làm nghề thu mua, tạm trữ, buôn bán muối, cơ sở đóng sửa tàu cá, kinh doanh đá lạnh, số lượng hải sản còn tồn trong các tủ đông của các nhà hàng kinh doanh ven biển và các hộ buôn bán thủy hải sản.

quy định rõ trách nhiệm người đứng đầu trong công tắc đề bạt bổ nhiệm cán bộ
Tại xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch, địa phương nằm ngay sát sông Gianh, mưa to liên tiếp trong 2 ngày qua đã khiến nhiều nơi bị cô lập, nhiều tuyến giao thông liên xã bị ngập sâu từ 0,5 đến 2,5 mét. Hiện nay là có 5 trên 6 thôn.
Đã bị ngập. Bây giờ là sau cái lũ lũ này lần này thì nó cũng lên nhanh nhưng mà không không bằng cái lũ lũ lần trước. Nhưng mà đang tình hình như này này thì khả năng là nước đang lên thì cũng tình hình đang là hết sức phức tạp tại địa bàn Phú Hóa. Do lũ lên cao trong đêm, giao thông bị chia cắt nên sáng sớm nay, nhiều đoàn cứu trợ khi vào tới các địa phương phía Tây Quảng Bình đã phải thay đổi lịch trình.
Các địa phương bị cô lập đang tích cực chủ động huy động lực lượng tại chỗ, khẩn trương đưa các hộ dân bị ngập sâu lên các khu vực cao để tránh nguy hiểm.
Nhiều địa phương còn lại của huyện Quảng Trạch và Tuyên Hóa cũng đang đứng trước nguy cơ bị ngập sâu.
Sau vài ngày quay trở lại trường học, sau đợt lũ lịch sử, hiện nay gần 200 trường học ở tỉnh Quảng Bình lại phải chủ động cho học sinh nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Theo tinh thần của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai là thực hiện triệt để phương châm 4 tại chỗ để là khắc phục triệt để, không để tình trạng là nhân dân lại bị ngập một lần nữa.
Mà nếu như ngập thì tiến hành là sử dụng lực lượng tại chỗ như các cái thuyền đò.
Chứ bây giờ mà sử dụng các cái bao bo này vào là ảnh hưởng rất là lớn, mà đường đi lại rất khó khăn.
Dự kiến trong những ngày tới, mưa lớn sẽ tiếp tục diễn ra tại Quảng Bình và có nguy cơ xảy ra lũ lớn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình có công điện chỉ đạo các ngành địa phương cử lực lượng ứng trực, chủ động đối phó với mưa lũ để giảm tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Còn tại Hà Tĩnh, mưa lớn đã khiến nhiều xã bị chia cắt do nước lũ.
Do công tác khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ trước đó chưa xong thì cơn lũ mới lại ập đến, khó khăn lại thêm chồng chất đối với người dân vùng lũ.
Tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, mưa lớn đã khiến nhiều tuyến đường giao thông và nhà dân bị ngập lụt nghiêm trọng.
Nhiều xã bị chia cắt.
Đoạn quốc lộ 1A đi qua xã Kỳ Thư, Kỳ Văn, huyện Kỳ Anh, nước lũ dâng cao khiến việc đi lại của các phương tiện giao thông gặp khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phân luồng, hướng dẫn các phương tiện di chuyển theo đường tránh và dọn đất đá sạt lở.
Đến thời điểm hiện nay, 5 xã của huyện Kỳ Anh là Kỳ Văn, Kỳ Tân, Kỳ Thư, Kỳ Châu, Kỳ Lạc đang bị chia cắt hoàn toàn do nước lũ dâng cao.
Hiện hơn 20.000 học sinh ở các cấp học của huyện Kỳ Anh đã phải nghỉ học.
Còn tại xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, từ 6 giờ sáng nay, con đường từ xã Phương Điền sang xã Phương Mỹ bị ngập sâu.
Mực nước còn khoảng 1,5 mét, các phương tiện không thể qua lại.
Xã Phương Mỹ giờ đã bị cô lập hoàn toàn.
Các con đường xóm cũng ngập sâu, hiện mực nước vẫn đang tiếp tục lên nhanh.
Trước tình hình mưa lũ tại miền Trung thì ngày 31 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện khẩn số 33.
Gửi Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh từ Nghệ An đến Ninh Thuận triển khai các phương án ứng phó với mưa lũ.
Theo đó, trong 2 ngày 30 và 31 tháng 10, mưa lớn lại tiếp tục xuất hiện ở các tỉnh Trung Bộ, đặc biệt là các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Nơi vừa chịu thiệt hại nặng nề của đợt mưa.
Lũ kỷ lục. Hiện mực nước trên các sông tại Quảng Bình, Hà Tĩnh tiếp tục lên nhanh ở mức báo động 1, báo động 2 trên báo động 2.
Nhiều địa phương lại tiếp tục bị chia cắt do nước lũ.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương ven biển từ Nghệ An đến Ninh Thuận.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, thông báo kịp thời cho người dân biết để chủ động các biện pháp phòng chống.
Tổ chức giả soát các điểm có nguy cơ cao để tổ chức di dân đến nơi an toàn.
Chủ động việc xả lũ đảm bảo an toàn cho đập và hạ du, nhất là đối với các hồ chứa nhỏ do địa phương quản lý.
Bố trí lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn tại những khu vực trọng điểm sung yếu để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Giáo viên, nhân viên hành chính tại các cơ sở giáo dục huyện Yên Định, Thanh Hóa hiện vẫn đang trong tình trạng nín thở đợi chờ.
Trong niềm hy vọng mong manh sẽ được xem xét lại trước quyết định chấm dứt hợp đồng lao động từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Đối với những người lao động này, sau bao năm gắn bó và cống hiến cho ngành giáo dục, thì đây có lẽ là cái kết không có hậu.
Đổi được quyết định bị cho thôi việc của các thầy cô giáo. Ở công ty giày da, và khi mà nạp hồ sơ thì mọi người nói rằng là nếu là giáo viên thì chắc chắn là nếu nói là giáo viên thì họ sẽ không tuyển.
Mình nó như rơi vào xuống vực, thực sự là giống như rơi vào xuống vực thẳm.
Chơi với chẳng biết là dựa dẫm vào đâu.
Giáo viên hợp đồng tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa đã chào đón năm học mới bằng quyết định cho thôi việc.
Nhiều giáo viên có thâm niên trên 10 năm đi dạy.
Trên 10 năm đó đến nay vẫn chỉ hưởng mức lương 1,25 triệu đồng.
Với hy vọng trao kiến thức cho học sinh đã là một niềm vui lớn rồi.
Mỗi khi mà học sinh ra hỏi là cô ơi, cô không đi dạy nữa à?
Thì mình cũng có bảo là cô đang đợi cơ hội, đợi xem là có được đi hay không.
thật sự là mình cũng không biết
Mong là cái chính sách mới của huyện, của tỉnh.
Là sẽ tạo một cái cơ hội nào đấy cho những giáo viên cống hiến lâu năm như bọn mình.
Đặc biệt là những người mà đã có thành tích nhiều hoặc là những người đã cống hiến lâu năm.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Yên Định, đây không phải là quyết định của huyện.
Mà đến từ quyết định 7369 của tỉnh.
Theo quyết định này thì tạm dừng tuyển dụng, tiếp nhận công chức.
Hợp đồng lao động và bổ nhiệm chức danh thuộc các ban ngành của tỉnh.
Vì vậy, huyện phải cắt hơn 600 hợp đồng.
Mặc dù theo rà soát lại, sau khi cắt, huyện còn thiếu gần 300 giáo viên đứng lớp. Vì nếu mà cái số lượng giáo viên cắt như thế thì không đủ để đảm đương được các cái việc.
Thêm như là chuyên trách rồi là các môn đặc thù, nên là cũng cá nhân tôi nghĩ là có ảnh hưởng một phần đến cái này. Huyện đã kiến nghị với tỉnh là đề xuất là 253 giáo viên để được tuyển. Tuy nhiên thì đến nay thì mới làm việc với các sở ban ngành.
Và tôi cũng biết là Sở Nội vụ và các sở khác cũng đang kiến nghị.
Thì có văn bản kiến nghị Ủy ban tỉnh.
Thì cái này phải chờ cái văn bản của Ủy ban tỉnh chỉ đạo thì huyện mới thực hiện được.
Tấm bằng đại học của chị Hạnh giờ đã được cất kỹ nơi đáy tủ.
Kết thúc một ngày làm việc của chị, giờ không phải bước ra từ cổng trường.
Mà là từ cánh cổng của khu công nghiệp.
Trước việc bị thiếu giáo viên sau khi cắt giảm như vậy.
Thì các trường học tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa sẽ phải xoay sở như thế nào?
Câu chuyện này chúng tôi sẽ tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ thì xin được chuyển sang những thông tin khác.
Vào ngày 31 tháng 10 tại trường Cao đẳng nghề Cần Thơ, thành phố Cần Thơ.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ khai mạc.
Hội thi thiết bị đào tạo tự làm toàn quốc lần thứ 5 năm.
Tham gia hội thi có 161 cơ sở giáo dục nghề nghiệp thuộc 50 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Với tổng số là 359 thiết bị dự thi, tăng 62 thiết bị so với hội thi lần thứ tư.
Hội thi định kỳ tổ chức 3 năm một lần nhằm tạo cơ hội để đội ngũ giáo viên, học sinh, sinh viên.
Phát huy tiềm năng trí tuệ, sức sáng tạo trong việc tạo ra các thiết bị có chất lượng.
Sát với thực tế sản xuất để ứng dụng vào việc dạy và học, tiết kiệm kinh phí mua sắm thiết bị.
Đây cũng là dịp.
Các cơ sở giáo dục nghề trao đổi, học hỏi lẫn nhau về kinh nghiệm sáng chế và cải tiến thiết bị đào tạo.
Qua hội thi, ban tổ chức sẽ lựa chọn những thiết bị có chất lượng để phổ biến nhân rộng.
Cho các cơ sở giáo dục nghề trong nước nhằm phát huy hiệu quả, góp phần nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Đáp ứng ngày càng cao về chất lượng nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
các cơ sở giáo dục nghề trao đổi học hỏi lẫn nhau về kinh nghiệm sáng chế và cải tiến thiết bị đào tạo
Chính là ở những người có trách nhiệm thực hiện quy trình đó.
Có thể nói rằng đây cũng là biểu hiện của suy thoái và công tác tổ chức cán bộ chúng ta làm chưa nghiêm lắm.
Chỗ nào là kẽ hở? Thì thường là chúng ta thấy rằng chúng ta chặt chẽ lắm.
Thế nhưng mà lại nó phần vế thứ hai là cái người làm. Thế thì cái quản lý cái người làm như thế nào?
Nể nang làm không nghiêm.
Thí dụ như vừa rồi làm một số những vấn đề kiểm tra của cán bộ thì chúng tôi nghe dư luận không đồng tình lắm.
Vì thế, yêu cầu đặt.
Ra là sửa đổi, bổ sung quy trình theo hướng quy định chặt chẽ, dân chủ, công khai hơn.
Đồng thời quy định rõ trách nhiệm của cơ quan tham mưu cũng như cá nhân ký quyết định bổ nhiệm.
Đề bạt cán bộ để có các hình thức xử lý phù hợp.
Không thể khi lỗi xảy ra thì đổ hết trách nhiệm cho tập thể.
Bởi vì nếu những cái việc này mà được công khai dân chủ.
Thì bản thân trong nội bộ cái đơn vị đó người ta cũng đã phát hiện rồi và đã ngăn chặn rồi.
Nhưng vì có lẽ là nhiều người không được công khai cho nên là người ta không biết.
Mà nếu mà từ không biết rồi thì người ta hoặc người ta hoặc biết người ta lờ đi.
Chẳng hạn thế. Thế thì cái không vũ khí dân chủ công khai dân chủ là nó sẽ tạo cho.
Cái người có quyền lực cũng phải biết điểm dừng.
Mình phải dừng ở đâu, làm thế nào cho đúng.
Hai nữa là bây giờ đã làm sai rồi thì phải được xử lý.
Trước những lùm xùm, loạn bổ nhiệm cán bộ lãnh đạo trong cơ quan nhà nước.
Mà báo chí đồng loạt đưa tin, dư luận xã hội, quần chúng đặc biệt quan tâm gần đây.
Nhiều ý kiến cho rằng, theo pháp luật, nếu người ký quyết định bổ nhiệm đã nhận tiền.
Để bổ nhiệm sai quy định thì có dấu hiệu của hành vi nhận hối lộ và có thể xử phạt hình sự.
Trường hợp người ký quyết định bổ nhiệm không có hành vi nhận tiền mà chỉ bổ nhiệm sai quy trình.
Do thiếu kiểm tra giám sát, do không thực hiện đầy đủ trách nhiệm của người đứng đầu.
Nên đã thiếu sót trong việc bổ nhiệm công chức thì có thể xử lý kỷ luật với các hình thức như.
Khiển trách, cảnh cáo, hạ bậc lương, giáng chức, cách chức hoặc buộc thôi việc.
Về hành vi vi phạm quy định luật cán bộ công chức.
Nếu gây ra hậu quả nghiêm trọng từ việc bổ nhiệm công chức sai quy định.
Có thể bị xử lý về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 285 Bộ luật hình sự.
Trong đó nêu rõ những người nào đề bạt, bổ nhiệm cán bộ mà người đó có vấn đề.
Thì người đứng đầu phải chịu trách nhiệm. Bổ nhiệm không chính xác mà thì một trong những biện pháp mà người ta nói là phải thu hồi ngay những cái quyết định đó lại và xóa bỏ quyết định.
Đồng thời phải có khiển trách hoặc là có gọi là phê bình hay là có khiển trách.
Đối với những người cấp trên đã ra những quyết định đó.
Mà nếu mà gây ra tổn hại thì phải kỷ luật thật nặng những người đã ra những quyết định này.
Phải nghiêm thôi, phải dứt khoát đi, phải có một thái độ dứt khoát mạnh mẽ hơn từ trên xuống dưới.
Thí dụ như là đưa ra kỷ luật thì phải làm ngay, chứ còn rầy rà chần chừ thì không biết đến bao giờ mới xong, thì giảm lòng.
Chúng ta tiếp tục Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 về vai trò người đứng đầu.
Thì lần này, một lần nữa, nghị quyết 4 của khóa 12 đặt vấn đề ở tầm mức cao hơn.
Ở đây đặt ra vấn đề hết sức quan trọng.
Chúng ta giao nhiệm vụ cho người đứng đầu.
Và để tránh cái tình trạng độc quyền.
Vân vân, những biến thái khác về quyền lực.
Đặt vấn đề kiểm soát quyền lực hết sức.
Rõ ràng, minh bạch.
Và nói như đồng chí Tổng Bí thư.
Là nhốt quyền lực vào trong cái lồng cơ chế.
Đây cũng là cái biểu hiện hết sức.
Cũng là cái truyền thống mấy chục năm qua của Đảng chúng ta.
Làm lành mạnh hóa các quan hệ xã hội.
Làm nền tảng.
Làm môi trường để chúng ta thực hiện xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Trước mắt, đối với những vi phạm trong công tác cán bộ của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
nhiệm ký hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Người đứng đầu cấp ủy ở đó dù đã nghỉ hưu nhưng vẫn bị truy cứu trách nhiệm và xử lý kỷ luật.
Với vụ việc ở tỉnh Hải Dương.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương làm rõ để có hướng xử lý.
Thanh tra Chính phủ cũng đã có báo cáo đầy đủ gửi tới cơ quan chức năng.
Và hiện chưa nhận được kết luận cuối cùng.
Vấn đề đặt ra qua các vụ việc vừa nêu.
Là cần có những quy định cụ thể về trách nhiệm của người đứng đầu.
Khi xảy ra những sai phạm trong công tác cán bộ ở nơi cơ quan, đơn vị, địa phương được giao phụ trách.
Để có căn cứ, cơ sở xử lý kỷ luật khi có sai phạm trong lĩnh vực này.
Trong phần tin thế giới.
FBI được cấp phép điều tra vụ bê bối email của bà Hillary Clinton.
Iraq giành lại được nhiều ngôi làng quanh Mosul.
Truyền thông Mỹ đưa tin các nhà điều tra của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI đã được cấp giấy phép.
Để tiến hành xem xét các thư điện tử mới bị phát hiện liên quan tới vụ bê bối thư điện tử cá nhân của ứng cử viên Tổng thống Mỹ bà Hillary Clinton.
Việc FBI mở lại cuộc điều tra đã chịu sự chỉ trích của nhiều nghị sĩ Đảng Dân Chủ.
Cho rằng đây là hành vi vi phạm pháp luật và cố tình chi phối quá trình bầu cử.
Giấy phép mới cấp sẽ cho phép FBI kiểm tra các email để xem liệu chúng có liên quan gì tới cuộc điều tra.
Cũng như việc sử dụng email cá nhân của bà Clinton trong thời gian bà là Ngoại trưởng Mỹ trong giai đoạn từ năm 2009 đến năm 2013 hay không.
Các email cá nhân mới được phát hiện của bà Clinton được tìm thấy trên máy tính xách tay của cựu nghị sĩ Anthony Weiner.
Chồng của bà Huma Abedin, trợ lý cấp cao của bà Clinton.
Việc giám đốc FBI James Comey công bố thông tin về các email mới được phát hiện.
Cũng như việc mở lại cuộc điều tra đã làm dấy lên những chỉ trích gay gắt.
Bà Clinton cho rằng đây là một động thái chưa có tiền lệ, xa lạ với chính sách của FBI trong bối cảnh chỉ còn ít ngày nữa là diễn ra cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Hàng nghìn ngọn nến đã được thắp sáng tại khu nghỉ dưỡng Sharm el Sheikh của Ai Cập bên bờ Biển Đỏ trong tối ngày hôm qua, theo giờ địa phương.
Đây là một trong những hoạt động trong lễ tưởng niệm một năm vụ máy bay của hãng hàng không Nga Metrojet bị đánh bom và rơi tại bán đảo Sinai.
Làm toàn bộ 224 người trên máy bay thiệt mạng.
Phát biểu tại buổi lễ tưởng niệm, Bộ trưởng Hàng không Dân dụng Ai Cập Sherif Fathy đã một lần nữa gửi lời chia buồn của chính phủ Ai Cập tới thân nhân các nạn nhân.
Chúng tôi không bao giờ muốn phải chứng kiến bất kỳ điều gì tương tự xảy ra ở bất cứ nơi đâu trên thế giới.
Chúng tôi cũng muốn phát đi một thông điệp hòa bình từ Ai Cập và từ thành phố hòa bình Sharm el Sheikh đến toàn thế giới rằng Ai Cập sẽ luôn ủng hộ hòa bình.
Và sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để gìn giữ hòa bình ở mọi nơi trên thế giới.
Trong khi đó, hàng trăm người dân mang theo những ngọn nến trắng cùng nhau diễu hành để thể hiện niềm tiếc thương đối với các nạn nhân xấu số.
Những người tham gia buổi lễ cũng thể hiện sự tin tưởng rằng các hành động khủng bố sẽ không tái diễn, nhất là tại Ai Cập.
Tôi muốn nói rằng thực tế thành phố Sharm el Sheikh rất an toàn. Chúng tôi đã ở đây cả sau khi sự kiện máy bay rơi.
Tôi cho rằng chính quyền đang nỗ lực hết sức để mọi người quay lại thành phố du lịch này.
Tôi hy vọng tất cả mọi người có thể quay lại vui chơi tại đây và sẽ được an toàn.
Ngày 31 tháng 10 năm ngoái, chiếc máy bay xấu số của hãng hàng không Nga Metrojet đã nổ tung trên bầu trời Sinai và rơi xuống biển chỉ 24 phút sau khi cất cánh từ Sharm el Sheikh.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng thừa nhận đã gây ra vụ này bằng một quả bom giấu trong một lon đồ uống.
Từ đó đến nay, chính phủ Ai Cập đưa ra thêm nhiều biện pháp đảm bảo an ninh hàng không và kêu gọi khách du lịch quay trở lại.
Sau 2 tuần phát động chiến dịch tấn công vào thành phố Mosul.
Các lực lượng vũ trang của Iraq đã giành lại 11 ngôi làng quanh thành phố này.
Trong khuôn khổ chiến dịch tổng tấn công ngày 17 tháng 10 vừa qua.
Nhằm tái chiếm thành trì cuối cùng của tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Hàng chục nghìn binh sĩ Iraq phối hợp với các chiến binh thuộc lực lượng bán quân sự người quốc Peshmerga đã tiến dần về Mosul từ phía Bắc, Đông và Nam.
Sau những ngày đầu chiến dịch chỉ đánh chiếm lại các vùng lân cận.
Các lực lượng từ tổ chức bán quân sự Hashed al-Shabi đã bắt đầu tiến về Mosul từ phía Tây.
Mục đích là giải phóng Tal Afar, một thị trấn phía tây thành phố, và chặn các tuyến đường cung ứng giữa Mosul và Syria.
Một thông báo từ văn phòng báo chí của Hashd Shabi cho biết lực lượng này đã giành lại bốn ngôi làng phía tây nam thành phố.
Trong khi đó, các lực lượng Peshmerga cũng thông báo giành lại 6 ngôi làng ở phía bắc và đông Mosul.
Quân đội Iraq cũng đã giải phóng làng Ali Rash, cách Mosul 20 cây số về phía đông.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, cuộc đối thoại giữa chính quyền của Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Và Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ đã được khởi động tại thủ đô Caracas.
Một số thành viên của Liên minh Bàn đoàn kết dân chủ đối lập đã bắt đầu quá trình đối thoại với chính phủ.
Nhằm giải quyết tình trạng bất ổn chính trị hiện nay tại Venezuela.
Tuy nhiên, theo ghi nhận mới nhất vẫn còn 15 đảng thuộc liên minh từ chối ngồi vào bàn đàm phán.
Với lập luận rằng đây chưa phải là thời điểm thích hợp, đặc biệt sau khi nỗ lực bỏ phiếu miễn nhiệm Tổng thống Maduro thất bại.
Điều này gây khó khăn rất nhiều cho nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay tại Venezuela.
Trước đó trong ngày 30 tháng 10, nhà thờ Venezuela đã kêu gọi chính quyền và liên minh bàn đoàn kết dân chủ đối lập.
Tiến hành đối thoại khẩn cấp để tìm cách giải quyết cuộc khủng hoảng hiện nay.
Đồng thời cho rằng đây là con đường duy nhất đảm bảo sự tôn trọng hiến pháp và pháp luật cũng như tránh mọi cuộc đối đầu.
Cơ quan Tổng công tố El Salvador vừa bắt giữ cựu Tổng thống nước này Elias Antonio Saca và 6 cựu quan chức trong nội các của ông.
Liên quan tới tội danh tham nhũng. Hiện trong hồ sơ điều tra của Bộ Tư pháp nước này còn có hai cựu tổng thống khác.
Trong số các cựu quan chức bị bắt giữ cùng cựu Tổng thống Saca, người giữ chức Tổng thống El Salvador nhiệm kỳ 2008.
Có cựu Bộ trưởng Truyền thông Julio Frenk, cựu Bộ trưởng Thanh niên Cesar Funes.
Ngoài ra, cựu Bộ trưởng phụ trách lĩnh vực kinh tế tư nhân Aimé Charles đã tự ra đầu thú.
Nhân vật này cũng từng là thư ký cho ông Saka và hiện đang đối mặt với cáo.
quả tự nhiên có bức kiểm tra do sông gần hồi
thường có một cấu bức biển thủ ít nhất mười tám triệu đô la trước đó hồi tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Tòa án tối cao El Salvador đã mở phiên tòa dân sự xét xử vợ chồng cựu Tổng thống Saca.
Do không chứng minh được nguồn gốc số tiền 5 triệu đô la trong tài khoản riêng.
Bên cạnh đó, Bộ Tư pháp El Salvador cũng đang tiến hành điều tra những cáo buộc tham nhũng.
Đối với hai cựu tổng thống khác là Francisco Flores nhiệm kỳ 1999-2004 và Mauricio Funes nhiệm kỳ.
Theo một nghiên cứu mới được công bố của Liên Hợp Quốc cho biết thì hiện có khoảng 300 triệu trẻ em trên thế giới.
Đang phải sống trong môi trường bị ô nhiễm không khí, khiến cho các em có thể bị ảnh hưởng thể chất nghiêm trọng.
Bao gồm cả việc ảnh hưởng đến não bộ đang phát triển của trẻ.
Theo nghiên cứu của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Cứ 7 trẻ trên thế giới thì sẽ có một em phải sống trong điều kiện không khí bị ô nhiễm vượt quá mức cho phép.
Nghiên cứu này được công bố trước thời điểm diễn ra các vòng đàm phán tiếp theo về biến đổi khí hậu.
Của Liên Hợp Quốc được tổ chức tại Maroc từ ngày bảy đến ngày 18 tháng 11.
Theo UNICEF, ô nhiễm không khí là yếu tố quan trọng khiến cho 600.000 trẻ em dưới 5 tuổi tử vong mỗi năm.
Tình trạng ô nhiễm không khí đang đe dọa cuộc sống và tương lai của hàng triệu trẻ em mỗi ngày.
Theo số liệu thống kê, Nam Á hiện có số lượng trẻ em lớn nhất đang phải sống trong các khu vực bị ô nhiễm không khí. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.